Tại Hà Nội, phiên họp thứ 51 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các Phó Chủ tịch Quốc hội.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Phiên họp sẽ diễn ra trong 3 ngày với nhiều nội dung quan trọng.
Ngoài các nội dung như dự kiến, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiến hành xem xét.
Cho ý kiến về mức thuế bảo vệ môi trường và hướng dẫn kế hoạch bố trí vốn đầu tư công năm 2020.
Trong sáng nay, Thường vụ Quốc hội xem xét và cho ý kiến về hai nội dung.
Chỉnh lý tiếp thu dự án luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Xem xét thông qua dự thảo pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng sửa đổi.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội chủ trì.
Sau khi lắng nghe báo cáo của chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội và các ý kiến đóng góp của các đại biểu.
Về các vấn đề còn có ý kiến khác nhau, đồng chí Tòng Thị Phóng nhấn mạnh.
Các bộ ngành và các đại biểu đã có những đóng góp hết sức tâm huyết.
Các nội dung được đưa ra bám sát thực tiễn.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng tình biểu quyết thông qua với 100% sự đồng ý.
Hai nội dung làm việc vào buổi sáng nay.
Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét quyết định việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện.
Cấp xã giai đoạn 2019-2021 và thành lập thành phố Thủ Đức thuộc thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có việc thành lập Tòa án Nhân dân, Viện Kiểm sát Nhân dân.
Thành phố Thủ Đức, xem xét quyết định việc thành lập thành phố Phú Quốc.
Và các phường thuộc thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Thị trấn Tân Binh thuộc huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Các phường thuộc thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Thị trấn Vĩnh Thạnh Trung thuộc huyện Châu Phú.
Thị trấn Cô Tô thuộc huyện Tri Tôn.
Và thị trấn Vĩnh Bình thuộc huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.